Thưa quý vị, Tổng thống Mỹ Donald Trump thông báo trên mạng xã hội Twitter rằng ông đang cảm thấy khỏe mạnh với sự trợ giúp của các bác sĩ và y tá tại Trung tâm Y tế Quân đội Quốc gia.
Tại Trung tâm Y tế Quốc gia Walter Reed, các bác sĩ xác nhận Tổng thống Mỹ Donald Trump đang là một trong những bệnh nhân của trung tâm.
Các bác sĩ cho biết ông Donald Trump đã bớt ho và bớt mệt mỏi, không phải thở máy và đang phải xử lý rất nhiều việc.
Sức khỏe của Tổng thống Donald Trump ổn định. Chúng tôi đã theo dõi chức năng các bộ phận tim, thận, gan của ông. Tất cả đều bình thường.
Sáng nay, Tổng thống không phải thở oxy, không có triệu chứng khó thở và vẫn đi lại quanh khu vực y tế ở Nhà Trắng.
Các bác sĩ đã tiêm cho Tổng thống Trump một liều kháng thể tổng hợp có tác dụng làm giảm những triệu chứng của virus.
Ngoài ra, ông Trump còn được tiêm thuốc Remdesivir.
Loại thuốc đang trong quá trình thử nghiệm nhưng có tác dụng rút ngắn thời gian phục hồi.